Tỉnh Yên Bái phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phát hiện và bắt quả tang xe tải vận chuyển trái phép một số lượng lớn hàng hóa trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tiến hành kiểm đếm, lực lượng công an đã phát hiện gần 1,1 tấn pháo nổ được cất giấu trong các bao tải phía sau thùng xe.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu và khai nhận của lái xe, lực lượng công an đã tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại là Giàng Mỉ.
Chú tại tỉnh Lào Cai và hai bố con đối tượng Trần Văn Hà, Trần Văn Lương đều trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Ban đầu các đối tượng khai báo quanh co, chối tội, tuy nhiên trước tài liệu chứng cứ đã thu thập được của cơ quan công an.
Các đối tượng đã phải cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Chú Hà có gọi điện cho em là nhờ em tìm một người Trung Quốc vận chuyển.
Hàng của chú ấy từ nội địa Trung Quốc về biên giới Việt Nam.
Thì em có hỏi chú là hàng gì, thì lúc đầu chú nói với em là thuốc lá.
Về sau em hỏi mấy lần thì chú nói với em là hàng pháo.
Thì chú có trao đổi với em là chú sẽ trả cho người Trung Quốc vận chuyển là 7.000 nhân dân tệ.
Ra cây 273 đầu cao tốc Lào Cai.
Thì khi đi qua cao tốc.
Khi đi qua trạm soát vé thì anh Thành có phát hiện một xe theo sau.
Khi phát hiện xe theo sau thì em bảo anh Thành cứ đi đi.
Rồi khi biết xe đấy là xe của lực lượng chức năng theo mình.
Thì em bảo anh Thành tấp vào lề đường để cho xe lực lượng vượt qua.
Khi xe lực lượng vượt qua một đoạn khá xa.
Thì em bảo anh Thành cho xe di chuyển về cây 278 rồi quay đầu.
Định ra nút giao, định đi ra nút giao Bảo Hà ở cây 200.
Do anh Thành không đi.
Đến cây 189 cộng 500 thì anh Thành dừng xe lại.
Em và anh Thành cùng nhau vứt hàng xuống đường.
Theo đại diện công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thì đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ vận chuyển mua bán các loại hàng cấm.
Với thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh.
Đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ trong thời gian gần đây.
Với cái thủ đoạn của tội phạm trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Thì thường là các đối tượng sẽ có gia tăng cái mức độ.
Cũng như cường độ.
Về cái hành vi vi phạm pháp luật.
Và liên quan đến rất nhiều những cái địa bàn trên các tuyến trọng điểm.
Công an huyện chúng tôi cũng đã có những cái kế hoạch.
Để phân công rõ các lực lượng nghiệp vụ.
Cũng như áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm nói chung.
Và cái loại tội phạm về buôn bán pháo nổ nói riêng.
Mặc dù nguy cơ tai nạn thương tích do pháo nổ.
Đã được các cơ quan chức năng cảnh báo liên tục.
Nhưng thực tế, số vụ việc đáng tiếc.
Vẫn tăng đột biến trong mỗi dịp Tết.
Những vụ tai nạn do sử dụng pháo.
Đã gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Chính vì vậy, công an tỉnh Yên Bái.
Đã và đang tiếp tục triển khai nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn xử lý nghiêm các đối tượng buôn bán.
Vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo lậu.
Trong dịp cận Tết.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội.
Cố ý gây thương tích.
Đối tượng Chu Đức Long sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố Hòa Bình 1.
Thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng.
Của tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m80.
Và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Trương Hồng Sơn.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yên Tiến.
Huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Văn Sĩ.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Yên Phú, huyện Văn Yên.
Của tỉnh Yên Bái. Đặc điểm nhận dạng.
Cao 1m65 và có nốt ruồi.
Cách 2 cm trên trước đầu lông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân.
Của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp.
Các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những.
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.